Liên quan vụ một cán bộ dân quân tự vệ bị sát hại trong đêm, chiều ngày 14 tháng 12.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Tạ Thanh Hải.
Trú tại phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên, An Giang để tiếp tục điều tra về hành vi giết người cướp tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, do xảy ra mâu thuẫn nên Tạ Thanh Hải đã dùng khúc cây đánh nhiều nhát.
Vào đầu Trần Văn Mỹ là dân quân tự vệ phường Mỹ Quý, khiến Mỹ gục ngã.
Sau đó Hải chạy đến móc túi lấy 2,6 triệu đồng và một điện thoại di động trong túi áo của Mỹ.
Rồi tiếp tục lấy một khúc cây khác đánh nhiều nhát vào đầu, vào mặt và người Mỹ.
Thấy Mỹ đã chết, Hải đi đến chiếc xe máy của Mỹ lục soát lấy tài sản.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, lực lượng công an phường Mỹ Long nhanh chóng đến bắt giữ Hải cùng tang vật.
Và bàn giao cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Hải đã thừa nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình.
Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh đang thực hiện trạng thái bình thường mới, từng bước nới lỏng giãn cách xã hội.
Tuy nhiên, đây cũng sẽ là thời điểm một số đối tượng phạm tội hoạt động mạnh như là cướp tài sản.
Cướp giật, trộm cắp tài sản, dự báo có chiều hướng gia tăng trở lại.
Mới đây, Công an tp Hồ Chí Minh đã tổ chức ra quân tăng cường đấu tranh trấn áp các loại tội phạm.
Đồng thời phát đi thông báo nâng cao ý thức cảnh giác của người dân.
Tuyệt đối không lơ là chủ quan, cẩn trọng thực hiện một số biện pháp phòng ngừa tội phạm.
Đến nay, chị Nương vẫn chưa hết bàng hoàng khi trước đó chiếc xe máy và bình oxy đặt ngay trước cửa nhà đã bị lấy trộm.
kết quả điều tra đã phát hiện hai đối tượng là đặng nguyên tuấn ba mươi sáu tuổi và đàm bắt linh hai mươi chín tuổi
cùng ngụ tp hcm đã thực hiện hành vi vi phạm này

Camera của gia đình á, ở nhà thì thấy hai đối tượng chạy qua nhà một chút xíu, xong rồi quay lại, quay vô cái chỗ hẻm mà tôi để xe đó. Rồi khi mà và thấy sau đó thấy đi ra là đi xe của tôi.
Còn đây là hình ảnh được camera ghi lại một vụ cướp tiệm vàng táo tợn vừa xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đối tượng Đỗ Phước Sang sinh năm một nghìn chín trăm.
ngụ thành phố Thủ Đức đã xông vào tiệm với ý định cướp tài sản.
Tuy nhiên, đối tượng này đã nhanh chóng bị chủ tiệm vàng và người dân bắt giữ.
Đối tượng cướp giật và cướp hoặc là trộm cắp tài sản trong cái việc khi mà hết giãn cách.
Khi mà lượng người dân đi ra đường nhiều.
Cái việc mà thực hiện các cái giao dịch hoặc là thực hiện một số cái nhiệm vụ thì sẽ có những sơ suất.
Theo Công an thành phố Hồ Chí Minh, số vụ vi phạm sau giãn cách tăng từ 60 đến 80%. Hiện.
Công an tp Hcm đang triển khai thực hiện các kế hoạch trấn áp tội phạm.
Trong đó chú trọng công tác tuần tra và tuyên truyền đến từng hộ dân.
Không tạo điều kiện sơ hở để các đối tượng có điều kiện thực hiện hành vi vi phạm.
Bây giờ được khu vực với lại các ban ngành mà triển khai thêm thì mình có thêm kinh nghiệm.
Rồi mình sẽ tuyên truyền cho bà con ở gần những ai mà không chưa có thông tin để người ta biết, người ta có cái cảnh giác. Các chủ hộ tại ở đây là được là.
Tất cả là 505 hộ mà kết bạn đã được là tới 502 hộ rồi thì đã tuyên truyền được vừa vào hình thức là Zalo truyền thông.
Vừa đi trực tiếp đi phát quà và nhắc nhở mọi người về vấn đề phòng chống tội phạm.
Lực lượng chức năng công an tp Hcm khuyến cáo mọi người dân không nên mang theo nhiều tiền bạc.
Tài sản, đồ trang sức có giá trị, sử dụng điện thoại di động khi tham gia giao thông.
Các hộ dân tự bảo quản tài sản, không.
Sơ hở để kẻ gian lợi dụng trộm cắp.
Phải thường xuyên kiểm tra, thay thế tất cả các khóa không đảm bảo.
Cẩn trọng khi rút tiền ở ngân hàng, các điểm ATM.
Công an tp Hcm cũng đề nghị người dân hỗ trợ chung tay.
Giúp sức cùng các lực lượng đảm bảo an ninh trật tự trong những tháng cuối năm.
Công an tỉnh Bạc Liêu vừa ra lệnh tạm giữ hình sự đối với Trần Huy Toàn.
Chú xã An Trạch A, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tự giới thiệu mình có khả năng lo lót chạy án cho người thân của nạn nhân.
Đang bị cơ quan cảnh sát điều tra tạm giam để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trần Huy Toàn yêu cầu gia đình người này đưa tiền để Toàn lo thủ tục.
Với thủ đoạn này, từ cuối tháng 5 năm 2020, Trần Huy Toàn đã nhiều lần nhận tiền của nạn nhân.
Với tổng số tiền gần 550 triệu đồng.
Ngày mười tháng 12 năm 2021, nạn nhân đã đến cơ quan công an để tố giác hành vi lừa đảo của Trần Huy Toàn.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra.
Vụ lừa đảo với chiêu thức như trên không phải là hy hữu.
Khi liên tục tại nhiều địa phương cũng đã xuất hiện và có nhiều nạn nhân sập bẫy hình thức lừa đảo chạy án.
Đặc biệt, rất nhiều đối tượng còn giả danh lực lượng công an để dễ dàng chiếm được lòng tin của nạn nhân.
Hòng thực hiện chót lọt hành vi.
Lực lượng công an đã chỉ đạo các lực lượng.
Năng tích cực vào cuộc, quyết liệt đấu tranh nhằm kịp thời ngăn chặn loại hình tội phạm này.
Phản ánh tại tỉnh Yên Bái.
Ngày 14 tháng 9 năm 2021, Công an huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái nhận được đơn trình báo của anh Hoàng Minh Quyết.
Chú tại huyện Văn Chấn, về việc bị hai đối tượng lừa đảo chiếm đoạt số tiền hơn 170 triệu đồng.
Đối tượng đã dùng thủ đoạn giả danh lực lượng công an để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nạn nhân.
Ngày 16 tháng 9, thủ phạm của vụ án là Vũ Mạnh Hùng và Phạm Thanh Tùng cùng chú huyện Văn Chấn đã bị bắt giữ cùng tang vật.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng đã khai nhận do quen biết anh Quyết qua mạng internet trong quá trình chơi game với nhau.
Nên đối tượng Hùng đã nảy sinh ý định lừa tiền anh Quyết bằng thủ đoạn rủ dê thuyết phục bị hại góp tiền để cho vay nặng lãi.
Theo lời khai, anh Quyết đã nhiều lần chuyển tiền cho Hùng qua nhiều tài khoản khác nhau với số tiền hàng chục triệu đồng.
Ngày 7 tháng 9 năm 2021, Vũ Mạnh Hùng gọi điện cho anh Quyết tự xưng là cán bộ công an.
Thông báo về việc số tiền của anh chuyển đến tài khoản của người có tên Lê Duy Nhất đang được sử dụng để mua bán ma túy.
Hiện đối tượng Nhất đã bị bắt. Nếu không muốn liên quan đến vụ án thì anh Quyết phải chuyển tiền để lo liệu chạy án.
Tin rằng Hùng nói thật, anh Quyết đã 6 lần chuyển tiền cho đối tượng với tổng số tiền 60 triệu đồng.
Thấy dễ dàng lừa được bị hại, ngày 8 tháng 9 năm 2021, Vũ Mạnh Hùng đã bàn bạc với Phạm Thanh Tùng.
Để tiếp tục lừa đảo chiếm đoạt tiền của anh Quyết.
Sau khi thống nhất, vẫn với thủ đoạn trên, Tùng đã gọi điện cho anh Quyết và tự xưng là cán bộ công an huyện Văn Chấn.
Yêu cầu anh chuyển tiền để lo chạy án và đã được bị hại chuyển cho 82 triệu đồng.
Bị can yêu cầu bảo Quyết là anh em góp vốn cùng bị can để cho vay lãi.
Sau đó bị can đã đóng giả công an tỉnh Lạng Sơn và bảo Quyết là liên quan đến vụ buôn bán ma túy và yêu cầu Quyết chuyển tiền.
Đây chỉ là một trong số hàng chục vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản đã xảy ra trên địa bàn tỉnh trong thời gian qua.
Từ đầu năm đến nay, Công an tỉnh Yên Bái đã tiếp nhận và khởi tố 14 vụ, 19 đối tượng liên quan đến tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng thường sử dụng nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi như kết bạn qua mạng xã hội Zalo, Facebook, Skype.
Rồi hứa hẹn kết hôn hay gửi tặng quà, làm từ thiện hoặc vay mượn, sau đó yêu cầu bị hại phải nộp thuế, phí.
Công an huyện Văn Chấn thì cũng đã quyết liệt thực hiện các cái chỉ thị mệnh lệnh của cấp trên, đặc biệt là công tác tham mưu.
Công an thị trấn đã chủ động tham mưu cho huyện ủy, ủy ban dân thị trấn ra các nghị quyết chuyên đề để chỉ đạo các ban ngành đoàn thể.
Chỉ đạo các ban ngành thể, lực lượng công an các xã cùng phối hợp với lực lượng công an để làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự và trật tự an toàn trên địa bàn.
Cái thứ hai nữa là công an thị trấn đã chỉ đạo lực lượng công an xã.
Làm tốt công tác tình hình, phối hợp với các đội nghiệp vụ tuần tra kiểm soát để đảm bảo giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn huyện.
Có thể thấy, tội phạm liên quan đến lừa đảo chiếm đoạt tài sản hoạt động ngày càng tinh vi.
Chúng sử dụng mạng internet, các trang mạng xã hội để thực hiện hành vi lừa đảo, gây khó khăn trong công tác điều tra, đấu tranh của các lực lượng chức năng.
Chỉ những trường hợp được tố giác phát hiện kịp thời mới có thể phong tỏa và thu hồi tài sản.
Do đó, khi thấy có dấu hiệu lừa đảo, người dân cần báo ngay cho cơ quan chức năng.
Và điều quan trọng nhất là người dân cần phải cảnh giác với mọi mối quan hệ, thông tin trên môi trường mạng để tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Vì cả tin vào chiêu trò chạy án, lại có thêm nạn nhân tại Bạc Liêu vừa bị lừa mất số tiền lớn.
Liên quan đến vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu vừa ra lệnh tạm giữ hình sự đối với Trần Huy Toàn.
Trú tại xã An Trạch A, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tự giới thiệu mình có khả năng lo lót chạy án cho người đang bị cơ quan cảnh sát điều tra tạm giam để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trần Huy Toàn yêu cầu gia đình người này đưa tiền để Toàn lo thủ tục.
Với thủ đoạn này, từ cuối tháng 5 năm 2020, Trần Huy Toàn đã nhiều lần nhận tiền của nạn nhân với tổng số tiền gần 550 triệu đồng.
Vào ngày mười tháng 12, nạn nhân đã đến cơ quan công an để tố giác hành vi lừa đảo của Trần Huy Toàn và vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Trên địa bàn thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương vừa xảy ra hai trường hợp tử vong nghi do ngộ độc rượu.
Trường hợp thứ nhất tử vong vào ngày 7 tháng 12 là một người đàn ông sinh năm 1977 ở khu 9 phường Bình Hàn.
Trước đó, người này đi ăn và uống rượu tại nhà người thân tại phường Nhị Châu.
Sau khi có dấu hiệu bất thường, nạn nhân đã được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện 7.
Sau đó chuyển lên bệnh viện Bạch Mai nhưng không qua khỏi.
Người nhà cho biết kết luận của Bệnh viện Bạch Mai xác nhận bệnh nhân bị ngộ độc methanol.
Trường hợp thứ hai tử vong nghi do ngộ độc rượu là một người đàn ông sinh năm 1989 tại khu 1, phường Nguyễn Trãi.
Mẹ của nạn nhân cho biết anh đã đi ăn và uống rượu cùng bạn bè tại Gia Lộc.
Đáng chú ý là cả hai trường hợp tử vong đều uống loại rượu được mua tại cùng một địa chỉ.
Các gia đình có người tử vong nghi do ngộ độc rượu đề nghị các cơ quan chức năng vào cuộc điều tra làm rõ.
và xử lý theo quy định của pháp luật, tránh để xảy ra những trường hợp đau lòng tương tự.
Công an thị xã Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với đối tượng Nguyễn Thành Nhân.
Trú tại thị trấn Gò Dầu về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Cụ thể vào lúc 5 giờ 30 phút sáng ngày 10 tháng 12, tại khu vực thuộc khu phố Bình Nguyên 1.
Phường Gia Bình, thị xã Trảng Bàng, công an thị xã Trảng Bàng phối hợp cùng quản lý thị trường thị xã Trảng Bàng.
Phát hiện bắt quả tang ông Nguyễn Thành Nhân đang vận chuyển 2.100 bao thuốc lá hiệu Hero và 700 bao thuốc lá hiệu Jet.
Lực lượng công an tạm giữ tăng vật trên và đưa ông Nhân về trụ sở để làm việc.
Tại cơ quan điều tra, ông Nguyễn Thành Nhân khai nhận đã tự thiết kế thêm các hộc ở phía dưới gầm xe lôi ba bánh.
Để cất giấu thuốc lá để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Số thuốc lá trên, ông Nhân được một người tên Tâm thuê trở từ cửa khẩu Mộc Bài, huyện Bến Cầu về huyện Củ Chi.
Tp hcm với tiền công là 700 linh đồng một chuyến.
Thời gian gần đây, tình trạng hàng hóa xuất xứ nước ngoài không rõ nguồn gốc được ký gửi qua các hệ thống chuyển phát nhanh.
Giao hàng tiết kiệm có chiều hướng gia tăng, nhất là thời điểm gần đến Tết Nguyên đán.
và mới đây tổ liên ngành phát triển hàng hóa
Liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang đã kiểm tra phát hiện số lượng lớn hàng hóa xuất xứ nước ngoài không rõ nguồn gốc được gửi qua hệ thống chuyển phát nhanh.
Khoảng 7 giờ 30 phút ngày 10 tháng 12, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang phối hợp cùng công an huyện An Phú.
Kiểm tra điểm vận chuyển hàng hóa thuộc công ty chuyển phát nhanh GNT tại địa bàn ấp An Thạnh, thị trấn An Phú.
Quá trình kiểm tra, tổ công tác phát hiện nhiều thùng bao hàng ký gửi.
Bên trong chứa hơn 4.900 sản phẩm là mỹ phẩm.
Đồ điện gia dụng, nước hoa, khẩu trang, túi sách có xuất xứ Thái Lan, Trung Quốc và hàng không rõ nguồn gốc.
Trị giá hàng hóa hơn 300 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Nguyễn Văn Trí là người đại diện không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng hóa nói trên nên tổ công tác lập biên bản vi phạm hành chính.
Tạm giữ tăng vật và bàn giao cho công an huyện An Phú tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo quy định.
Với tội danh giết người, bị cáo Nguyễn Minh Trường, 36 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai, đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tuyên phạt 16 năm tù giam.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai, Trường và anh Nguyễn Văn Hiếu, 36 tuổi.
Cùng làm việc tại một xưởng gỗ thuộc khu 4 phường Tân Hòa, thành phố Biên Hòa và thường xuyên xảy ra mâu thuẫn trong lúc làm việc.
Vào ngày 6 tháng 4, giữa Trường và Hiếu tiếp tục xảy ra xô xát.
Trường dùng khúc gỗ tràm đánh vào đầu anh Hiếu khiến anh Hiếu tử vong.
Trường đã đến cơ quan công an đầu thú ngay sau đó.
Liên quan đến việc triệt xóa tụ điểm đánh bạc xảy ra tại xã Phi Thông, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá sáng nay cho biết đang củng cố hồ sơ khởi tố vụ án tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Đồng thời đã ra quyết định tạm giữ hình sự 4 đối tượng có liên quan.
Vào chiều ngày tám tháng mười hai tại xã Phi Thông, thành phố Rạch Giá.
Lực lượng công an đã tiến hành bắt quả tang tụ điểm đánh bạc với hình thức chơi bài ngầu hầm, năm lá ăn tiền.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ 22 người, 6 bộ bài tây, gần 100 triệu đồng và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tụ điểm đánh bạc này do Danh Xăng đứng ra tổ chức và thu tiền sâu.
Sau khi bị bắt giữ qua xét nghiệm nhanh, trong tổng số 22 người thì đã có 5 người cho kết quả dương tính với covid 19.
Hiện công an thành phố Rạch Giá đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Danh Xăng, Danh Thị Lệ Thủy, Danh Thị Mỹ và Lương Thị Oanh.
Về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc, tiếp tục củng cố hồ sơ các đối tượng còn lại theo quy định.
Một vụ hỏa hoạn xảy ra tại tầng 2 khu nhà tập thể số 35 phố Nguyễn Tuân, quận Thanh Xuân, Hà Nội, khiến một người đàn ông tử vong.
Vào đêm ngày 9 tháng 12, người dân phát hiện ngọn lửa bùng lên từ tầng 2 khu nhà tập thể ở số 35, phố Nguyễn Tuân, phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân nên đã báo lực lượng chức năng.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Thanh Xuân tiếp cận hiện trường, đưa người dân về ra phía ngoài.
Đến khoảng 22 h 30 phút vụ cháy được khống chế.
Theo lãnh đạo công an quận Thanh Xuân, vụ hỏa hoạn khiến cho một người đàn ông tử vong.
Nạn nhân sống một mình trong căn hộ.
Ở tầng 2. Khi lực lượng chức năng tiếp cận hiện trường, cửa của căn nhà này bị khóa.
Để kiếm tiền tiêu xài, Trần Tuấn Khanh, chú thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã nhận vận chuyển 17 kg ma túy ở khu vực biên giới và mang theo 3 khẩu súng ngắn, 40 viên đạn để phòng thân.
Ngày 9 tháng 12, Tòa Nhân dân tỉnh Long An đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm đối với bị cáo về các tội vận chuyển trái phép chất ma túy và vận chuyển trái phép vũ khí quân dụng.
Theo cáo trạng, vào dạng sáng ngày 26 tháng 5 năm 2020, lực lượng chức năng tỉnh Long An phát hiện Khanh đi xe máy có mang theo túi, trong đó có nhiều bịch ni lông chứa ma túy cùng 3 khẩu súng ngắn, 40 viên đạn.
Theo giám định, số ma túy trên có tổng trọng lượng là hơn 17 kg.
Tại phiên tòa, Khanh thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội.
Hội đồng xét xử Tòa nhân dân tỉnh Long An tuyên phạt Trần Tuấn Khanh mức án tử hình do phạm tội vận chuyển trái phép chất ma túy, 5 năm tù giam.
Về tội vận chuyển trái phép vũ khí quân dụng, tổng hợp mức án là tử hình.
Trước đó vào chiều ngày 8 tháng 12 tại xã Phi Thông, thành phố Rạch Giá, lực lượng công an đã tiến hành bắt quả tang tụ điểm đánh bạc với hình thức chơi bài ngầu hầm năm lá ăn tiền.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ 22 người, 6 bộ bài tây, gần 100 triệu đồng và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tụ điểm đánh bạc này do Danh Xăng đứng ra tổ chức và thu tiền sâu.
Sau khi bị bắt giữ, qua xét nghiệm nhanh trong tổng số 22 người.
Thì 5 người cho kết quả dương tính với covid mười chín.
Hiện công an thành phố Rạch Giá đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Danh Xăng, Danh Thị Lệ Thủy, Danh Thị Mỹ và Lương Thị Oanh về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Và tiếp tục củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng còn lại theo quy định.
Vào sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bắt giữ đối tượng Trần Thanh Hải, 32 tuổi.
Trú tại xã Kim Long, huyện Châu Đức để điều tra về các hành vi giết người, cố ý gây thương tích và hủy hoại tài sản.
Nạn nhân vụ án là một thiếu nữ 17 tuổi, trú tại huyện Châu Đức.
Nguyên nhân vụ án trên là do mâu thuẫn trong tranh chấp đất đai từ trước với gia đình nạn nhân.
Trước đó vào cuối năm 2020, Hải đã chém chị Minh, 40 tuổi, chị họ của nạn nhân, gây thương tích 7%.
Tại phiên tòa phúc thẩm ngày 19 tháng 10 năm 2021.
Hải bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tuyên phạt 9 tháng tù.
Tuy nhiên, trong thời gian chờ thi hành án, Hải tiếp tục gây án.
Cụ thể vào 22 h đêm ngày 7 tháng 12, nạn nhân cùng chị Minh, anh Bình 32 tuổi và một bé gái 14 tuổi đến gọi Hải ra nói chuyện.
Tại đây giữa nhóm của chị Minh và Hải đã xảy ra mâu thuẫn.
Hải vào nhà lấy hai con dao đuổi đánh Bình nhưng Bình chạy thoát.
Đối tượng này quay lại chém nhiều nhát vào người chị Minh, nạn nhân và nạn nhân.
Đến can ngăn cũng bị Hải đâm nhiều nhát vào người.
Khi Bình đến giải cứu chị Minh đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Còn Hải đổ xăng đốt xe máy và kéo nạn nhân vào ngọn lửa đang cháy.
Sau đó đối tượng kéo thi thể nạn nhân đặt ở một giếng hoang và rồi trốn ở đây trước khi ra cơ quan công an đầu thú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam đã khởi tố.
khởi tố bệnh viện
Khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng Bạch Thanh Cường, sinh năm 1994, trú tại phường An Xuân, thành phố Tam Kỳ.
Để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cường là đối tượng nằm trong chuyên án ma túy đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ điều tra.
Trước đó vào tối ngày 16 tháng 11, Bạch Thanh Cường mua lượng lớn ma túy về cất giấu trong phòng trọ tại địa bàn phường An Sơn.
Để sử dụng và bán lại cho các con nghiện trên địa bàn để kiếm lời.
Đến 23 h 30 phút cùng ngày, khi đối tượng bước ra khỏi phòng đi giao ma túy thì bị các trinh sát ập vào khống chế bắt giữ.
Thu giữ trên người Cường có 13 viên ma túy tổng hợp, thuốc lắc, 3 gói ma túy loại ketamin.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp chỗ ở của Cường, công an phát hiện thu giữ thêm 169 viên thuốc lắc, hai gói ma túy loại ketamin.
Và một gói ma túy loại methamphetamine cùng nhiều tăng vật dùng để phân chia chất ma túy.
Cường là đối tượng có hai tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thủ đoạn rất danh mãnh, thường xuyên thay đổi nơi ở và địa điểm giao ma túy, khiến cho công tác theo dõi điều tra gặp nhiều khó khăn.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Thân Thị Yến Hằng Nga sinh năm 1972, trú ở xã An Khánh, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Đã bị công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Trước đó, Công an thị xã Duy Tiên nhận được đơn trình báo của một số người dân trên địa bàn thị xã Duy Tiên và huyện Lý Nhân.
Bị một đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng cách kêu gọi tham gia đầu tư dự án an sinh xã hội, xử lý tiền di sản chiến tranh và cho tiền từ thiện có lợi nhuận cao.
Tuy nhiên, sau khi chuyển tiền, đối tượng đã không thực hiện đúng cam kết và cắt đứt liên lạc.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an làm rõ và bắt được đối tượng Thân Thị Yến Hằng Nga là thủ phạm gây ra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên.
Qua đấu tranh, Nga khai nhận do cần tiền kinh doanh, buôn bán tiền ngoại tệ nên tự nghĩ ra dự án an sinh xã hội, xử lý tiền di sản chiến tranh và cho tiền từ thiện để kêu gọi người dân tham gia đóng góp.
Từ tháng 1 năm 2019 cho đến tháng 4 năm 2021, Nga đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 70 bị hại trên các địa bàn tỉnh Hà Nam, Hưng Yên, Hòa Bình.
Và thành phố Hà Nội với tổng số tiền trên 2,6 tỷ đồng.
Sáng nay, Công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã khởi tố bị can, bắt tạm giam Đinh Văn Quốc, 28 tuổi, trú thành phố Đà Nẵng để điều tra về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó vào khoảng 10 h 30 phút ngày 16 tháng 11, lợi dụng nhà kho của công ty Bách Chí Việt không có người trông coi.
Quốc đột nhập vào lấy đi 6 bó nhôm đặc dài 3 mét chất lên.
Xe bò đã thuê trước đó trở đến điểm thu mua phế liệu bán lấy 6 triệu đồng.
Thấy dễ dàng kiếm tiền nên liên tiếp vào hai đêm 17 và 18 tháng 11.
Quốc tiếp tục thực hiện nhiều lần đột nhập vào kho hàng trên, lấy đi tổng cộng 24 bó nhôm, bán được 30 triệu đồng.
Ngay khi tiếp nhận trình báo của phía chủ kho hàng, qua các biện pháp nghiệp vụ, đội cảnh sát hình sự công an quận Sơn Trà đã lần ra dấu vết đối tượng tình nghi chính là Đinh Văn Quốc.
Đến đêm ngày 30 tháng 11, khi Quốc thuê xe bò kéo đến khu vực nhà kho.
Công ty Bách Trí Việt để thực hiện cậy cửa mở kho, ngang nhiên lấy đi 7 bó nhôm gồm 100 cây nhôm đặc thì cũng là lúc các trinh sát xuất hiện và bắt quả tang.
Theo thống kê, phía công ty Bách Chí Việt, số nhôm bị mất trộm trị giá gần 100 triệu đồng.
Hiện Quốc đang bị tạm giam với thời hạn là 2 tháng để tiếp tục điều tra.